Sau hơn 2 tháng triển khai bán vé tàu Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, đến ngày 9 tháng 12, vé tàu vào các ngày cao điểm trước Tết từ 23 đến 28 Tết và sau Tết từ mùng 4 đến mùng 8 Tết thuộc các tuyến chặng đường dài từ Sài Gòn đi Biên Hòa, Quy Nhơn, Nha Trang, Vinh, Thanh Hóa đã hết sạch vé.
Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, tại ga Sài Gòn và ga Hà Nội, vé chiều từ Sài Gòn đi Hà Nội và ngược lại các ngày từ 23 đến 28 Tết và các ngày mùng 5, mùng 6, mùng 7 đã hết.
Ngoài ra ở các chặng đường có cung đường dài khác là Sài Gòn đi Biên Hòa, Nha Trang, Vinh, Thanh Hóa cũng hết vé. Nguyên nhân là do những tuyến đường này lượng hành khách đông, số vé Tết bán ra đã hết ngay từ đầu tháng 11.
Các ngày cao điểm mà nghỉ Tết.
Cơ bản các chuyến tàu chính thì hành khách đã mua hết vé.
Còn lại thì những cái tuyến ngắn, những cái khu đoạn, những cái ga lẻ và những cái ngày mà giáp với những ngày cao điểm thì còn khoảng trên 200.000 cái chỗ trống.
Hiện nay là các công ty đang đưa hệ thống bán vé lên tất cả các cửa vé.
Theo ngành đường sắt.
Các chặng đã bán hết vé như Hà Nội Vinh, Hà Nội Đồng Hới, Hà Nội Nha Trang.
Trong trường hợp hành khách có nhu cầu thì vẫn có thể đăng ký chỗ để ngành đường sắt sắp xếp, tăng cường thêm toa xe.
Tuy nhiên, theo nhiều hành khách, việc chỉ đặt chỗ nhưng chưa có vé ngay khiến họ sẽ lựa chọn về quê ăn Tết bằng phương tiện khác.
Chắc là sẽ vẫn đặt, tại vì có thể là có người sẽ trả lại vé và mình sẽ có vé để về từ Hà Nội về Vinh.
Nếu mà không có vé thì sao?
Chắc là phải đi xe khách thôi ạ.
Hiện trên mạng đã xuất hiện một số trang website bán vé tàu hỏa với giá đắt gấp nhiều lần so với giá vé niêm yết.
Đại diện ngành đường sắt cho biết các trang này có tên miền gần giống với website của ngành đường sắt.
Nên một số hành khách đã hiểu nhầm và mua vé với giá rất cao, thậm chí mất tiền nhưng cũng không có vé.
Khẳng định là nếu mà đường sắt hết vé thì các địa chỉ đấy cũng không có vé.
Vì khi vé chúng tôi xuất ra là bây giờ là vé điện tử.
Vé điện tử.
Vé bán ra chính xác.
Cho khách đi tàu đúng tên, đúng chứng minh thư và cái hóa đơn ạ.
Bây giờ là cái hóa đơn điện tử của khách hàng.
Chứ còn các cái lực lượng, các cái đối tượng, các cái địa chỉ kia có thể là họ lạm dụng.
Họ lạm dụng một cái cách bán là họ giữ tiền của khách đến ngày đi tàu để đưa ra.
Thứ nhất là không có vé.
Thứ hai là có thể là dùng các cái thẻ dở.
Thì là ảnh hưởng đến cái chất lượng.
Cái thứ ba là không đúng tên tuổi.
Ngành đường sắt khuyến cáo những hành khách nếu chưa mua được vé.
Thì nên thường xuyên cập nhật thông tin trên trang website www.dsvn.vn.
Để có thể mua được vé.
Vì vẫn có nhiều vé hành khách đổi trả lại hoặc hành khách đặt chỗ nhưng không thanh toán.
Vì vậy, những người chưa mua được vé vẫn còn có cơ hội đặt chỗ theo đúng nhu cầu.